Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, ngày năm tháng 1 ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh mạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo khoảng ngày 8 tháng 1, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta, sau đó ảnh hưởng đến các tỉnh Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh sau liên tục được tăng cường, Bắc Bộ có mưa nhiều nơi.
Từ đêm ngày 8 tháng 1 ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Gió đông bắc trong đất liền cấp 3, cấp 4, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Ở Bắc Bộ, các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ trời rét.
Từ ngày 9 tháng 1 đến ngày 14 tháng 1, ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ xảy ra rét đậm, vùng núi rét hại.
Nhiệt độ thấp nhất trong ngày ở vùng đồng bằng phổ biến từ 10 đến 12 độ.
Các tỉnh vùng núi từ 8 đến 10 độ, vùng núi cao dưới 5 độ.
Hà Nội từ ngày chín đến ngày 14 tháng 1, trời rét đậm, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 11 đến 13 độ C.